Ngày 11 tháng 12, Hiệp hội Internet Việt Nam đã tổ chức hội thảo và triển lãm Internet Day 2015.
Với chủ đề Internet Việt Nam đổi mới sáng tạo để chuyển đổi số.
Đây là diễn đàn chia sẻ về Internet thường niên do Hiệp hội Internet Việt Nam với mục tiêu tạo môi trường trao đổi.
Góp phần tìm ra các giải pháp tối ưu và hiệu quả nhằm thúc đẩy cho sự phát triển chung của Internet tại Việt Nam trong thời kỳ mới.
Thế giới đang ở giai đoạn đầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, là cuộc cách mạng nhằm kiến tạo xã hội số.
Tại Việt Nam, dự thảo đề án chuyển đổi số quốc gia năm 2019 đã đưa ra 3 giai đoạn chuyển đổi số.
Nhằm hướng tới chuyển đổi số toàn diện với nền kinh tế, xã hội vận hành dựa trên công nghệ số, đổi mới và sáng tạo.
Xây dựng và hình thành một cái môi trường để internet phát triển. Chuyển đổi số có thể hiểu là chuyển đổi tất cả các hoạt động lên môi trường mạng.
Internet đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi số.
Sự kiện Internet Day 2019 được kỳ vọng sẽ mang đến cái nhìn tổng quan, đề xuất những giải pháp và sáng kiến đổi mới, sáng tạo nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước phát triển và hoàn thiện việc chuyển đổi số, hướng đến một xã hội số.